Thì pháp luật cũng không cho phép hủy hợp đồng. Thị trường bất động sản thời gian qua bị đẩy giá lên cao quá, nơi giá đất nền lên từng ngày.
Nhiều chuyên gia nhận định giá bất động sản đang ảo khi lên quá cao, giao dịch và thanh khoản kém.
Giờ tập đoàn Tân Hoàng Minh xin bỏ cọc phiên đấu giá lô đất tỷ đô sẽ ảnh hưởng nhiều đến thị trường.
Ông Phan Hồng Minh, trưởng ban quản lý dự án Tây Nam Linh Đàm cho biết.
Việc tập đoàn Tân Hoàng Minh tham gia đấu giá đất với một giá vô lý trước đây vẫn là câu hỏi không ai lý giải được về mục đích.
Bây giờ, doanh nghiệp lại bỏ cọc mất gần 700 tỷ đồng. Đây không phải là vấn đề về tiền, còn là về danh tiếng của doanh nghiệp.
Sau khi Tân Hoàng Minh đấu giá đã tạo một đợt sóng, cộng hưởng với nỗi lo lạm phát và hết dịch, nhà đầu tư sẽ đổ vào bất động sản.
Giá đất tại khu vực Thủ Thiêm lên, đất các dự án xung quanh, thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh cũng lên theo.
Nói chung, thị trường đất nền khu vực phía Nam tăng giá vùn vụt, giờ Tân Hoàng Minh bỏ cọc sẽ tạo hiệu ứng ngược, giá đất xuống sâu.
Khi xuống giá thị trường không thanh khoản, doanh nghiệp nhà đầu tư sẽ điêu đứng khi dòng tiền đứng lại.
Từ việc giảm giá đất ở thành phố Hồ Chí Minh, thị trường không thanh khoản có thể tạo ra hiện tượng domino lan rộng ra các tỉnh lân cận và cả nước.
Với kịch bản như vậy thì năm 2022 sẽ là một năm khó khăn của thị trường bất động sản, tiềm ẩn nguy cơ vỡ bong bóng bất động sản, ông Phan Hồng Minh nhận định.
Ngoài ra, việc ông Trịnh Văn Quyết của tập đoàn FLC bán chui cổ phiếu.
FLC là tập đoàn lớn trong xây dựng.
Điều này đã khiến toàn bộ cổ phiếu các công ty bất động sản giảm.
Ông Phan Hồng Minh cho biết, việc cổ phiếu các công ty bất động sản xuống thì huy động vốn sẽ kém.
Giá trị cổ phiếu còn là phần đảm bảo để vay ngân hàng.
Khi cổ phiếu xuống quá nhiều, hạn mức vay của các công ty sẽ được ngân hàng đánh giá lại, dòng tiền có thể ngừng.
Ba tỷ một mét vuông là điều vô lý.
Theo quan điểm của ông Võ, hiện các nhà đầu tư có nhiều bài vở.
Trong chuyện tạo sốt đất không chỉ diễn ra ở Thủ Thiêm mà còn ở cả nước.
Riêng chiều kích giá đất ở Thủ Thiêm từ vụ đấu giá sẽ gây tác động nhất định đến cả nước.
Ông Đặng Hùng Võ, nguyên Thứ trưởng Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận định.
Kết quả đấu giá đất ở Thủ Thiêm với mức cao nhất lên đến 2,43 tỷ đồng một mét vuông.
Cao hơn gấp 2 lần giá đất tại Đồng Khởi là điều vô lý.
Theo quan điểm của ông Võ, hiện các nhà đầu tư có nhiều bài vở.
Trong chuyện tạo sốt đất không chỉ diễn ra ở Thủ Thiêm.
Mà còn ở cả nước.
Riêng chiều kích giá đất ở Thủ Thiêm từ vụ đấu giá sẽ gây tác động nhất định đến cả nước.
Đồng quan điểm với ông Võ, một chuyên gia có hơn 3 thập kỷ làm việc trong ngành địa chính.
Đất đai tại tp hcm cho biết.
Không bất ngờ với việc Tân Hoàng Minh xin bỏ cọc đấu giá đất Thủ Thiêm.
Vì đây là kịch bản đã được lường trước.
Bởi lẽ, giá đất trúng đấu giá lập đỉnh 2,43 tỷ đồng một mét vuông tại Thủ Thiêm.
Đi trước tiến trình phát triển của đô thị này cả thập niên.
Và cao chưa từng có trong lịch sử thị trường Việt Nam.
Đây là cú sốc, kích giá đất nhiều nơi leo thang, thậm chí sốt ảo.
Trong hoạt động đấu thầu, đấu giá đất, trường hợp bên chúng đấu giá bỏ cọc 20% số tiền đặt trước không phải hiếm.
Tuy nhiên, ông cho rằng đối với Thủ Thiêm vừa qua là điển hình của việc giá đất lập đỉnh lịch sử.
Việc bỏ cọp khiến cho hoạt động đấu giá trở thành con dao hai lưỡi.
Làm méo mó thị trường ở nhiều cấp độ.
Chuyên gia này phân tích, đầu tiên việc bỏ cọc.
Sau khi thổi giá đất lên đỉnh điểm, gây khó khăn cho công tác thẩm định giá tài sản.
Phục vụ các đợt đấu giá tiếp theo, không chỉ tại Thủ Thiêm mà còn nhiều nơi trên cả nước.
Mặt khác, Thủ Thiêm trở thành điển hình trả giá đất cao kỷ lục.
Rồi bỏ cọc nhưng không có chế tài đủ mạnh, có thể tạo kẽ hở cho hành vi trục lợi từ đấu giá đất.
Quy mô thị trường địa ốc hiện rất lớn, tác động trực tiếp đến nền kinh tế.
Nhưng chỉ cần bỏ 500 đến 600 tỷ đồng đặt cọc đấu giá.
Có thể thay đổi mặt bằng giá bất động sản nhiều nơi là một hệ lụy đáng quan ngại nhất, ông cho hay.
Trong khi đó, ông Huỳnh Phước Nghĩa, chuyên gia tư vấn cấp cao GIBC cho biết.
Việc Tân Hoàng Minh xin bỏ cọc đấu giá đất Thủ Thiêm đặt ra thách thức cho thành phố Hồ Chí Minh.
Vừa phải tổ chức tốt đấu giá công khai, minh bạch, thẩm định giá đúng với thị trường.
Vừa quản trị các rủi ro lũng đoạn thị trường.
Đồng thời phải trao quyền sử dụng đất, dự án cho đơn vị thật sự có năng lực.
Thế khó cho thành phố là nếu giá chúng đấu giá cao hơn thời điểm gấp nhiều lần.
Công tác thẩm định giá có thể bị hoài nghi không theo kịp giá thị trường.
Ngược lại, trường hợp giá đất chúng đấu giá không cao.
Thành phố sẽ phải đối mặt với áp lực gây thất thoát nguồn lực đất đai.
Đây vừa là thách thức cho thành phố, vừa là rào cản trong việc thu hút đầu tư vào Thủ Thiêm.
Ngoài ra, sau cuộc đấu giá đất Thủ Thiêm, giá khởi điểm các lô đất còn lại trên bán đảo này.
Thời gian tới sẽ cao hơn so với đợt đấu giá.
Ngày 10 tháng 12 năm 2021 để tránh nguy cơ tài sản bị định giá thấp.
Điều đó có nghĩa là các lô đất đấu giá sắp tới trên bán đảo Thủ Thiêm.
Sẽ đồng loạt thiết lập mặt bằng giá khởi điểm mới.
Việc này có thể khiến sức hấp dẫn của nơi đây bị giảm sút trong mắt nhà đầu tư.
Tham gia đấu giá do mặt bằng giá khởi điểm quá cao.
Theo ông Nghĩa, rút kinh nghiệm từ cuộc đấu giá đất Thủ Thiêm vừa qua.
Cơ quan nhà nước cần có thêm cơ chế kiểm soát tư cách nhà đầu tư tham gia đấu giá.
Thông qua việc chứng minh năng lực và ý tưởng thực hiện dự án.
Các tiêu chuẩn sàng lọc, nghiêm ngặt lịch sử hoạt động của các doanh nghiệp.
Chế tài mạnh, đủ sức săn đe để hạn chế các ảnh hưởng tiêu cực.
Nằm trong tầm tay nhà nước, có thể làm nhanh.
Ông cũng cho rằng thành phố cần có hội đồng đánh giá hoạt động đấu giá đất một cách độc lập.
Trong đó một mặt, hạn chế rủi ro làm méo mó thị trường.
Mặt khác, thúc đẩy hoạt động đấu giá diễn ra minh bạch để tăng nguồn thu cho ngân sách.
Còn ông Võ thừa nhận.
Đấu giá đất Thủ Thiêm lần này cũng đặt ra vấn đề về lỗ hổng trong pháp luật đấu thầu của Việt Nam.
Cho thấy cần phải sửa luật cho phù hợp.
Thứ nhất là việc ai là người có quyền tham gia.
Mức độ tiềm năng tài chính như thế nào, vốn pháp định ra sao?
Thứ hai là điều kiện rút lui nếu được chấm thắng thầu.
Ví dụ, ngay trong phiên đấu giá.
Nếu doanh nghiệp thứ nhất trúng cọc với giá rất cao rồi bỏ cọc.
Phần thắng sẽ rơi vào tay người ở mức giá thứ hai, có thể thấp hơn rất nhiều.
Như vậy là không được.
Đấy là tôi nói chung với các cuộc đấu thầu.
Nhìn chung phải sửa lại luật để đảm bảo tính minh bạch.
Cụ thể và nó không tạo ra những bất lợi cho nhà nước, thị trường, ông Võ nói.
Theo luật đấu giá tài sản.
Hủy hợp đồng mua bán tài sản đấu giá có sự thỏa thuận giữa các bên.
Sẽ dẫn đến hủy kết quả đấu giá.
Trong trường hợp này là thỏa thuận giữa công ty Ngôi Sao Việt.
Và Trung tâm Quỹ đất, Sở Tài nguyên và Môi trường tp hcm.
Và Trung tâm Dịch vụ Đấu giá Tài sản, Sở Tư pháp tp hcm.
Sau khi hủy kết quả, nếu các bên có lỗi gây thiệt hại.
Sẽ phải bồi thường theo quy định.
Vì đã đơn phương chấm dứt hợp đồng mua bán tài sản đấu giá.
Công ty Ngôi sao Việt có thể phải mất khoản tiền đặt trước là gần 588,5 tỷ đồng.
Bằng 20% mức giá khởi điểm của lô đất 3, 12 thuộc khu đô thị mới Thủ Thiêm.
Theo khoản 5, điều 27 Nghị định 62/2015, khoản tiền đặt trước này.
Sau khi trừ chi phí đấu giá tài sản sẽ thuộc về ngân sách nhà nước.
Về quyền sử dụng lô đất 312, nếu Tân Hoàng Minh bỏ cọc.
Theo Điều 73 Luật đấu giá tài sản, các bên sẽ khôi phục lại tình trạng ban đầu.
Như vậy, quyền sử dụng lô đất sẽ được trao trả về Trung tâm Quỹ đất tp Hcm.
Doanh nghiệp trả giá cao thứ hai, công ty Capital One Finance.
Cũng được xem là đơn vị trúng giá.
Bởi theo điều 51 luật này, Capital One Finance chỉ được công nhận trúng giá.
Nếu ông Đỗ Anh Dũng.
Từ chối kết quả ngay tại buổi đấu giá.
Sau khi đấu giá viên công bố công ty Ngôi sao Việt thắng cuộc.
Ngoài ra, giá của Capital One Finance trả trong lần thứ 69.
Cộng với khoản tiền đặt trước là 24.388,5 tỷ đồng.
Vẫn chưa bằng giá đã trả của Tân Hoàng Minh, chưa khớp quy định.
Chưa kể, luật còn nêu rõ người trả giá liền kề phải chấp nhận mua tài sản đấu giá.
Thì mới được xét tiếp quản lô đất 32.
Rất nhiều người đã đồng ý với quan điểm trên và nhận xét.
Chiêu trò này đã được cảnh báo.
Giá đất xung quanh khu vực được đấu giá cũng khó có thể trở về bình thường được.
Hệ lụy cho thị trường, cho nền kinh tế cũng cần được tính đến.
Có một bạn đọc đã để lại bình luận khá hay khiến chúng ta phải suy nghĩ.
Tôi cảm nhận được tập đoàn Tân Hoàng Minh bỏ cọc với hệ lụy là sẽ mất số tiền 588 tỷ đồng đã cọc.
Chưa nói đến số tiền bị phạt tiếp theo thì nhiều khả năng tập đoàn này đang có nhiều vấn đề.
Bộ Công an đang yêu cầu các cơ quan chức năng của thành phố Hà Nội.
Cung cấp hồ sơ 11 dự án của tập đoàn tại Hà Nội.
Mọi việc hồi sau sẽ rõ, không phải tự nhiên mà họ để mất số tiền lớn như vậy đâu.
Những tin tức mới nhất liên quan đến vụ việc này sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Xin chào và hẹn gặp lại.